Hàng chục con dấu giả, hàng trăm mẫu giấy khám sức khỏe giả, bằng cấp giả của các cơ quan nhà nước.
Trong đường dây quy mô lớn vừa bị công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi triệt phá.
Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi xuất hiện nhiều giấy khám sức khỏe giả.
Do Bệnh viện Đa khoa Trung ương tỉnh Quảng Nam cấp.
Qua điều tra xác minh thì lực lượng cảnh sát kinh tế và chức vụ công an tỉnh Quảng Ngãi bắt quả tang.
Đối tượng Đặng Lê Anh Giang, 26 tuổi, ngụ thị trấn Châu Ổ, huyện Bình Sơn.
Đang giao 50 giấy khám sức khỏe giả cho khách hàng.
Khám xét chỗ ở của đối tượng, lực lượng công an còn phát hiện thu giữ được hàng chục con dấu giả.
Của bệnh viện, nhiều trung tâm hướng nghiệp dạy nghề và trường học khác.
Qua đấu tranh, đối tượng khai nhận thực hiện hành vi phạm tội gần 2 năm qua với trên 1.300 giấy tờ giả.
Hiện công an tỉnh Quảng Ngãi đang tạm giữ hình sự đối với đối tượng này và tiếp tục điều tra mở rộng.